Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, sáng nay tỉnh Quảng Trị đã long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2020 và 48 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
mùng 1 tháng 5 năm 1972, mùng 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã kính cẩn nghiêng mình trong khoảnh khắc thiêng liêng khi lá cờ đỏ sao vàng được kéo dần lên trên kỳ đài di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải.
Chính nơi đây, lịch sử mãi mãi khắc ghi sau Hiệp định Geneva được ký kết vào ngày 20 tháng 7 năm 1954, đất nước bị chia cắt thành hai miền Nam Bắc.
Lấy vĩ tuyến 17, dòng sông Bến Hải làm ranh giới ngăn cách.
Tỉnh Quảng Trị trở thành tuyến đầu của miền Bắc xã hội chủ nghĩa và hậu phương trực tiếp của tiền tuyến lớn miền Nam, cũng là chiến trường nóng bỏng khốc liệt nhất.
Thế nhưng, vượt qua mọi khó khăn, tàn khốc của cuộc chiến, Đảng bộ, quân và dân tỉnh Quảng Trị đã bất khuất, kiên cường, anh dũng bám trụ, chiến đấu và bảo vệ quê hương đến ngày đất nước thống nhất.
Nhân dịp này, các đại biểu đã đến đặt vòng hoa dâng hương các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì độc lập dân tộc.
Vì hạnh phúc của nhân dân đang yên nghỉ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 và Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, di tích thành cổ Quảng Trị và dâng hương, dâng hoa tại nhà tưởng niệm cố Tổng Bí thư Lê Duẩn.